Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Nội vụ thành phố tổ chức vòng chung kết hội thi.
Tìm hiểu, tuyên truyền và hiến kế cải cách hành chính lần thứ hai năm hai nghìn hai mươi.
Hội thi năm nay thu hút 50 đội thi đến từ các cơ quan chính quyền, đảng, đoàn thể trên địa bàn thành phố.
Các đội thi tập trung tìm hiểu nội dung về luật lao động, luật cán bộ, công chức, viên chức.
chương trình cải cách hành chính của thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bốn chương trình phát triển thành phố được thông qua tại Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Hội thi nhằm giới thiệu hình ảnh người cán bộ, công chức, viên chức trẻ.
Giỏi, thân thiện, có đủ phẩm chất, năng lực, đóng góp nhiều mô hình, giải pháp và ý tưởng sáng tạo.
Trong công tác chuyên môn, đáp ứng yêu cầu phục vụ người dân, hướng đến xây dựng thành phố.
Trở thành đô thị thông minh, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.